Để có thêm cơ sở tham khảo, vận dụng trong dạy học và ôn tập, vừa qua Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố bộ đề thi thử nghiệm kỳ thi Trung học Phổ thông Quốc gia 2017 bao gồm 14 môn.
Đa số các môn thi đều áp dụng hình thức thi trắc nghiệm khách quan, trừ môn ngữ văn.
Theo nhiều giáo viên, so với đề thi thử công bố lần đầu thì đề thi lần này sát hơn và đáp ứng được cả 4 mức độ, đó là nhận biết, thông hiểu, vận dụng và nâng cao.
Đây là lần thứ hai Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố bộ đề thi thử nghiệm.
Điều này không chỉ giúp cho học sinh nắm bắt được nội dung kiến thức của đề thi, có hướng ôn tập tốt hơn mà còn giúp giáo viên có được định hướng rõ ràng hơn trong việc xây dựng bộ đề thi trắc nghiệm cho học sinh.
điều này không chỉ giúp cho học sinh nắm bắt được nội dung kiến thức của đề thi có hướng ôn tập tốt hơn mà còn giúp giáo viên có được định hướng rõ ràng hơn trong việc xây dựng bộ đề thi